Năm 2016 là năm ghi dấu những tiến bộ vượt bậc của các doanh nghiệp Việt.
Nhận thức về giá trị thương hiệu nói riêng và giá trị vô hình nói chung đang ngày càng phát triển.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành công đáng nói thì nhiều doanh nghiệp của Việt Nam.
Hiện nay vẫn chưa ý thức được đầy đủ giá trị của tài sản vô hình này.
Câu chuyện xây dựng thương hiệu Việt không phải bây giờ mới được nói đến.
Nhưng nó vẫn mãi là vấn đề nóng cần bàn của doanh nghiệp Việt Nam khi nhìn vào các con số điều tra.
Khảo sát sơ bộ trên 500 doanh nghiệp cho thấy chỉ có 16% doanh nghiệp có bộ phận chuyên trách về marketing.
80 doanh nghiệp không có chức danh quản lý nhãn hiệu và nhiều doanh nghiệp Việt.
Chưa có thói quen sử dụng dịch vụ tư vấn kinh doanh, bao gồm cả tư vấn về thương hiệu.
Đây có thể nói là những hạn chế của nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Khi chưa thể tạo ra một hình ảnh rõ ràng và khác biệt của riêng doanh nghiệp.
Tôi nghĩ rằng sẽ rất khó khăn cho một doanh nghiệp nếu bạn không xác định được.
doanh nghiệp việt nam
Việc có một thương hiệu sẽ mang lại giá trị gì cho sự phát triển của doanh nghiệp?
Điều quan trọng nhất trong việc xây dựng thương hiệu thành công là bạn phải có được sự khác biệt.
Sự sáng tạo trong các sản phẩm của mình.
Chất lượng sản phẩm tốt không chỉ mang lại giá trị cho thương hiệu của doanh nghiệp.
Mà còn góp phần thúc đẩy sự phát triển thương hiệu của quốc gia.
Có thể nói xây dựng thương hiệu có vai trò vô cùng quan trọng trong sự phát triển của doanh nghiệp.
Bởi thương hiệu không chỉ định hướng hoạt động doanh nghiệp.
Mà còn là yếu tố then chốt mang đến thành công.
Và cả những thất bại cho doanh nghiệp.
Theo báo cáo của Brand Finance, một trong những công ty định giá thương hiệu hàng đầu thế giới.
Tổng giá trị thương hiệu của top 50 thương hiệu hàng đầu Việt Nam.
được ghi nhận đạt 7,26 tỷ usd.
Điều đó cho thấy các doanh nghiệp Việt Nam đã dần bắt kịp với xu thế toàn cầu.
Về đầu tư vào giá trị vô hình trong doanh nghiệp mà tiêu biểu là giá trị thương hiệu.
Việc xây dựng được một cái thương hiệu, một thương hiệu mạnh nó có giá trị rất lớn đối với doanh nghiệp.
Để xây dựng được thương hiệu, tôi nghĩ đó là một cái bước.
Mà cần cái sự nỗ lực của toàn bộ các cái doanh nghiệp.
Từ lãnh đạo cho đến tất cả các nhân viên.
Và đây là một quá trình dài dài hơi chứ không phải là ngắn ngày.
Vì thương hiệu nó phải xây dựng được, đầu tiên nó phải xây dựng được.
Thì là chất lượng của sản phẩm của dịch vụ.
Và sau đó là niềm tin của người tiêu dùng, sự tin yêu của người tiêu dùng.
Đối với cái thương hiệu của bạn.
Lúc đấy cái thương hiệu của bạn nó mới có giá trị.
Cách xây dựng được một thương hiệu bền vững và bảo vệ được thương hiệu.
Là tạo sự.
Nhất quán trong thương hiệu bằng những trải nghiệm trong thực tế.
Là sự kiên trì và mở rộng thương hiệu tới những thị trường mới.
Là sự bảo đảm rằng các đối tác, bạn hàng và người tiêu dùng.
Tin tưởng vào chất lượng sản phẩm của bạn một cách thực sự nghiêm túc.
Nó cần bắt đầu ngay từ bây giờ, từ việc có một phong văn hóa rõ ràng.
Và phải thật hiểu biết về thương hiệu.
Muốn xây dựng được một thương hiệu bền vững cần phải hiểu rõ.
Thế nào là thương hiệu bền vững? Như thế nào được gọi là bền vững?
Hành trình của các doanh nghiệp sẽ chỉ thực sự bắt đầu.
Khi họ tin vào thương hiệu.
Xây dựng thương hiệu hoàn toàn không chỉ là đặt một cái tên.
Hay đăng ký sở hữu cho cái tên đó mà là một chặng đường đầy gian nan.
Để tạo ra những giá trị riêng dành cho người tiêu dùng.
Vì vậy, các doanh nghiệp của Việt Nam cần có những hiểu biết.
Và chiến lược đúng đắn để tạo ra giá trị thương hiệu trong doanh nghiệp.
Cũng như thúc đẩy sự phát triển thương hiệu Việt Nam trên trường quốc tế.